Vào ngày 5 tháng 2, lực lượng công an cảnh sát phòng chống tội phạm tỉnh Đồng Nai phối hợp với Chi cục Chăn nuôi Thú y tỉnh đã kiểm tra phát hiện hai cơ sở chế biến mỡ động vật bẩn và sản xuất hành phi không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm tại phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Thời điểm kiểm tra cơ sở chế biến mỡ động vật do ông Nguyễn Trọng Thành, 54 tuổi, làm chủ tại khu phố 3 phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở có 2 bể nấu mỡ, 8 thùng phi chứa hơn 1.000 lít mỡ lợn, gà và hàng trăm kg mỡ lợn còn sống, không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Chủ cơ sở không cung cấp được giấy chứng nhận đủ điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp đối với số lượng mỡ trên.
Cùng ngày, lực lượng chức năng phát hiện tại cơ sở sản xuất hành phi do ông Phạm Tuấn Đông, 54 tuổi làm chủ, ở khu phố 5, phường Trảng Dài, khoảng 0,5 tấn hành phi đã được đóng gói thành phẩm không có nhãn mác và 9 can mỡ, loại can 30 lít không rõ nguồn gốc.
Đoàn kiểm tra tiến hành lập biên bản, niêm phong toàn bộ số tang vật trên để tiếp tục điều tra làm rõ.